các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong đó 1.500 học sinh Củ Chi tiêm buổi sáng và 300 học sinh quận 1 tiêm buổi chiều.
Cũng trong chiều ngày 27 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh chính thức có quyết định cho hàng quán được phục vụ ăn uống tại chỗ kể từ ngày 28 tháng 10.
Nhưng quy định phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày và được phục vụ tối đa 50% công suất.
Mặt khác, hàng quán không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, căn cứ vào mức độ kiểm soát dịch bệnh tại các địa bàn, cho phép quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Được thí điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán sử dụng đồ uống có cồn.
Thời gian thực hiện thí điểm đến hết ngày 15 tháng 11.
Đà Nẵng sẽ áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với các trường hợp từ các địa phương khác đến và về thành phố với yêu cầu chung.
Trước khi đến hoặc về thành phố, người dân phải thực hiện đăng ký trên hệ thống trực tuyến của quốc gia hoặc của Đà Nẵng.
Ứng dụng Đà Nẵng Smart City hoặc vào trang https://khaibaoyte.danang.gov.vn.
Thông tin này vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra vào tối qua.
Cụ thể, đối với người đến hoặc về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 1 hoặc cấp 2.
Tự theo dõi sức khỏe và thực hiện phòng chống dịch covid mười chín theo quy định hiện hành.
Người đến hoặc về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp độ ba.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ và phải thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc nơi lưu trú đủ 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14.
Người đến hoặc về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 4 và các vùng cách ly y tế phong tỏa.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc người đã khỏi covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú đủ 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú đủ 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm 3 lần.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Tại phiên xét xử chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh.
Và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội và bày tỏ sự hối.
Hận.
Diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai nhận định hành vi phạm tội của các bị cáo đã được nêu rõ trong cáo trạng.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Châu Hữu Danh từ 4 đến 5 năm tù.
Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo từ 3 đến 4 năm tù, Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng từ 2 đến 3 năm tù.
Đồng thời đề nghị tuyên cấm các bị cáo hành nghề báo chí từ 4 đến 5 năm.
Dự kiến chiều nay, tòa sẽ tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các bị cáo trong nhóm Báo Sạch.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm thanh thiếu niên từ 16 đến 21 tuổi.
Gồm Phạm Thiên Phú 8 năm tù, Nguyễn Minh Tuấn 7 năm tù, Đinh Văn Đức 6 năm tù.
Phạm Phú Quý 4 năm tù và Phan Văn Dũng 3 năm 6 tháng tù cùng với tội danh giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Trần Hồng Sơn trú tại tỉnh Quảng Bình.
Nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2019, Phú đã rủ thêm Tuấn, Đức, Quý và Dũng cùng chuẩn bị hung khí tham gia đánh anh Sơn.
Tại bãi giữ xe của một quán nhậu, Phú đã dùng chân đạp và cả nhóm xông vào đánh anh Sơn.
Đức dùng gậy bóng đánh vào chán khiến anh Sơn ngã xuống đất.
Thấy anh Sơn bị nạn, nhóm bạn cùng nhậu chạy ra bảo vệ thì nhóm của Phú bỏ chạy.
Do được cấp cứu kịp thời, anh Sơn bị thương tích 51%.
Trước hội đồng xét xử, cả năm bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn được thực hiện linh hoạt, thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh với mục đích yêu cầu người dân ra vào địa phương khai báo y tế.
Bảo đảm công tác truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối không hợp tác.
Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng liều lĩnh tăng ga thông chốt, đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh khu vực cầu Non Nước xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Do Phan Tấn Thương điều khiển đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định vào địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế, đối tượng Thương sau khi dừng lại.
Đã tiếp tục nhấn ga tăng tốc và đâm thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Sau khi tôi về chốt thì cán bộ cảnh sát giao thông đã kiểm tra, ra lệnh dừng xe kiểm tra.
Do tôi sợ tôi không bị tôi bị mất bằng nên là tôi đã tăng ga bỏ chạy.
Mục đích của tôi chỉ là để bỏ chạy.
Tôi nhận thức được là nếu như mà nhấn ga bỏ chạy là sẽ gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông.
Nên là tôi mới nhấn ga từ từ để bỏ chạy. Mục đích của tôi là chỉ để bỏ chạy thôi.
Việc người dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết.
Bởi hiện nay, các địa phương giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện các chùm ca bệnh COVID-19.
Do vậy, hành vi cố tình không dừng xe, khai báo y tế mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Là hành vi cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an, Phan Tấn Thương đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết.
Để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Cái việc tổ chức dừng lại để khai báo, hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là nhân dân và mọi người tham gia giao thông chấp hành thì nên chia sẻ với lực lượng.
Tuần tra kiểm soát như cảnh sát giao thông chung bản chất là cũng giúp cho mọi người để thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch và tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người trong.
và đều đã bị xử lý nghiêm khắc
trong vụ này các lực lượng đã bị xử lý nghiêm khắc
Tình trạng chống người thi hành công vụ đã xảy ra tại nhiều địa phương trong thời gian qua và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp thành phố Ninh Bình đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý.
Để đưa vụ án ra xét xử điểm nhằm đảm bảo tính răn đe chung trong xã hội.
Đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Và công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng mua 200 g ma túy đá.
Về sử dụng và bán kiếm lời.
Đối tượng bị bắt là Thái Văn Dũng, sinh năm 1982, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó, Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa mua 200 g ma túy đá.
Của một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch với giá 50 triệu đồng để về sử dụng và bán kiếm lời.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về việc bắt giữ các vụ hàng hóa nhập lậu tại Thanh Hóa và An Giang.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Châu Khắc Thành, sinh năm 1995.
Trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa và Lương Văn Bắc, sinh năm 2002, chú huyện Lang Chánh.
Về hành vi buôn bán thuốc lá điếu nhập lậu, thu giữ 9.000 bao thuốc lá nhãn hiệu Bleno 555 màu xanh do nước ngoài sản xuất.
Thông qua mạng xã hội, Thành đã liên hệ với đối tượng không rõ tên tuổi, địa chỉ, đặt mua thuốc lá với số lượng lớn.
Sau đó chuyển về địa bàn thành phố Thanh Hóa cất giấu để bán với mục đích kiếm lời.
Để tiêu thụ, Thành thuê Bắc vận chuyển thuốc lá bán cho khách hàng mỗi khi Thành yêu cầu.
Tại khu vực xã Quốc Thái, huyện An Phú, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện xe ô tô tải Huệ Nghĩa.
Do tài xế Nguyễn Công Dũng điều khiển.
Có nhiều gói hàng ký gửi, bên trong chứa 12 chiếc điện thoại di động các loại.
Máy laptop không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, tổ liên ngành phát hiện nhiều thùng cát tông tại khóm Châu Long.
Bên trong có 840 vỉ hộp thuốc tân dược, 720 chai dầu các loại và một bộ máy lạnh Toshiba đều có xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa nói trên.
Nên tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn kéo dài khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị sạt lở.
Ngập lụt cục bộ, hơn 450 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Các huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Madrak, Eka, Lắc, Grongbong.
Theo thống kê ban đầu từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk đã có hơn 1.200 hecta lúa hoa màu bị ngập úng.
Hơn 450 ngôi nhà bị ngập, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt cục bộ.
Sạt lở cũng đã làm hai ngôi nhà ở huyện Crong Bông bị vùi lấp nhưng không thiệt hại về người.
Hiện mưa tại địa phương này bắt đầu giảm dần, tuy nhiên nước từ thượng nguồn vẫn đổ về mạnh.
Nên nguy cơ ngập úng sạt lở tại các vùng trũng thấp, vùng đất dốc thuộc các huyện phía đông là rất lớn.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk đã phát công văn khẩn.
Chỉ đạo các huyện, thị xã kịp thời triển khai công tác ứng phó, bố trí lực lượng tại chỗ.
Cùng tổ chức sơ tán người dân ra khỏi vùng bị sạt lở và ngập lụt, bảo đảm an toàn cho người dân.